Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện một số đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thủ đoạn mạo danh là giáo viên hoặc nhân viên bệnh viện liên hệ trực tiếp với các bậc phụ huynh.
Báo tin về việc học sinh, người nhà bị tai nạn đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Yêu cầu phải chuyển tiền nhanh để đóng viện phí.
Trước tình hình trên, Công an tp Hồ Chí Minh đã đưa ra cảnh báo.
Khi nhận thông tin về việc người thân bị tai nạn, người dân cần bình tĩnh liên hệ cơ quan, công ty, trường học.
Nơi người thân đang công tác, làm việc, học tập để kiểm tra, kiểm chứng thông tin.
Trường hợp không có căn cứ rõ ràng thông báo thu viện phí của cơ sở khám chữa bệnh.
Thì người dân tuyệt đối không chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng để phòng ngừa việc bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bị đối tượng lừa đảo hoặc phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất như công an phường, xã, thị trấn, công an quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Hoặc liên hệ trực ban công an thành phố qua số điện thoại 069 3187 344, trực ban phòng cảnh sát hình sự qua số điện thoại.
Để cung cấp thông tin, phối hợp với cơ quan công an nhanh chóng điều.